Bước vào vụ sản xuất đông xuân năm nay, tỉnh Quảng Trị gặp không ít khó khăn.
Một phần là do thời tiết biến đổi bất thường, mưa kéo dài nên nhiều diện tích đồng ruộng đang bị ngập úng chưa gieo cấy được.
Bên cạnh đó, các đợt không khí lạnh liên tiếp xảy ra, điều này đã làm cho lịch thời vụ ở tỉnh Quảng Trị không chủ động được.
Những ngày này, nhiều nông dân ở huyện Hải Lăng, tỉnh Quảng Trị bất chấp trời mưa rét vẫn tranh thủ ra đồng làm đất để cho kịp thời vụ.
Tuy nhiên, toàn huyện Hải Lăng còn rất nhiều diện tích đồng ruộng vẫn chưa thể làm đất được.
Bởi thời điểm này nước đang trắng đồng.
Toàn huyện Hải Lăng, tỉnh Quảng Trị, vụ đông xuân năm nay gieo cấy khoảng gần 7.000 ha lúa.
Đến thời điểm này, huyện Hải Lăng mới chỉ gieo cấy được khoảng 30% diện tích. Xã mặc dù đã huy động tất cả toàn bộ nhân lực cũng như là các vật lực.
Để mà đảm bảo là thời vụ. Thì nếu như mà thời gian kéo dài thì xã sẽ huy động thêm một số lượng máy bơm dầu để đảm bảo lịch thời vụ trong vụ sản xuất đông xuân của 2018.
Huyện đã chỉ đạo cho các xã, tổ hợp tác xã là tập trung là vào khâu làm đất với những diện tích đất đã rút nước cạn.
Năm nay, toàn tỉnh Quảng Trị gieo cấy hơn 25.000 ha.
Theo lịch thời vụ, từ mùng 10 đến ngày 20 tháng 1 là xuống giống vụ gieo cấy.
Nhưng đến nay, toàn tỉnh Quảng Trị mới gieo cấy được khoảng 40% diện tích.
Chúng tôi đã hướng dẫn.
Nông dân các cái biện pháp để chủ động tranh thủ những cái thời điểm mà thời tiết hợp lý.
Thì xuống giống gieo cấy và tập trung vào cái bộ giống ngắn ngày chất lượng cao.
Các địa phương cũng đã chủ động các phương tiện để sẵn sàng tiêu úng.
Tỉnh cũng đã chủ động một cái lượng giống để dự phòng, để hỗ trợ kịp thời cho người dân.
Khi có mưa rét xảy ra thì để tập trung để gieo lại.
Hiện nay các địa phương ở tỉnh Quảng Trị đang khẩn trương huy động nhân lực.
và vật lực để tiêu úng trên các đồng ruộng.
Ngoài bất lợi của thời tiết thì hiện tại bệnh lùn sọc đen xuất hiện nhiều trên đồng ruộng ở Quảng Trị.
Chính vì vậy, người dân và các ngành chức năng cần thường xuyên theo dõi diễn biến của rầy.
Để có biện pháp phòng trừ kịp thời, bảo đảm được tiến độ và năng suất vụ mùa trong thời gian tới.